Cách ly tập trung đủ điều kiện trở về cách ly tại nhà. Các trường hợp công nhân đang ở trong vùng cách ly, giãn cách xã hội, cách ly y tế đã xét nghiệm RT, PCR âm tính 3 lần trở lên.
Như vậy trong đợt 1 này, tỉnh Lạng Sơn đã tiếp nhận và đón 1.063 trường hợp người lao động đủ điều kiện về địa phương.
Cùng với tỉnh Lạng Sơn thì một số tỉnh cũng đã có kế hoạch cùng với tỉnh Bắc Giang để đón công nhân tạm thời trở về địa phương.
Riêng các huyện thành phố của tỉnh Bắc Giang cũng đã có kế hoạch đón hơn 16.000 công nhân của địa phương tạm thời trở về nơi cư trú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ vừa khởi tố Nguyễn Hoài Vương, trú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 8 tháng 6, Nguyễn Hoài Vương điều khiển xe đi ngang qua chốt kiểm soát y tế phòng chống dịch COVID-19 đặt tại ngã ba đường Phạm Hùng và Hàng Gòn.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt đã hướng dẫn Vương vào khu vực khai báo y tế, nhưng Vương đã không chấp hành.
Lúc này lực lượng công an phường phối hợp với cảnh sát giao thông công an quận đến kiểm tra và lập biên bản vi phạm nồng độ cồn đối với Vương.
Thì đối tượng không ký vào biên bản vi phạm, lấy gạch đá tấn công một đồng chí cảnh sát giao thông.
Vụ việc đang được công an quận Cái Răng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Cao Bằng, Công an huyện Nguyên Bình vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với hai đối tượng có hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Gồm Triệu Văn Bình, mức phạt là 2.500.000 đồng và Trịnh Văn Quý, mức phạt là 1 triệu đồng.
Riêng đối tượng Trịnh Văn Trương ngồi sau không bị phạt.
Vào ngày 27 tháng 5, tại trạm liên ngành kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên tỉnh lộ 212 thuộc khu vực xã Thành Công, huyện Nguyên Bình.
Triệu Văn Bình, Trình Văn Quý và Trịnh Văn Trương cùng chú tại tỉnh Bắc Kạn điều khiển xe mô tô đến khu vực trạm kiểm soát dịch.
Không chấp hành tín hiệu dừng xe để đo thân nhiệt.
Và khai báo y tế, đồng thời tăng ga bỏ chạy.
Ba đối tượng khai nhận do không mang đầy đủ giấy tờ khi tham gia giao thông và lo sợ sẽ bị phạt nên khi thấy lực lượng chức năng đã bỏ chạy như vậy.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa khởi tố hai đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh, quê tại tỉnh Lâm Đồng.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Bô Việt và Ji Jiang Phiu, quốc tịch Trung Quốc.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới danh nghĩa là.
Chuyên gia. Theo tài liệu điều tra, vốn có thời gian lao động tại Đài Loan, Kim Anh đã quen biết với nhiều người Trung Quốc, trong đó có Yang Phi.
Khi về Việt Nam, Kim Anh được yêu cầu đại diện pháp lý để đứng ra thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn quản lý đầu tư Việt Nam Po Việt.
Với mức lương là 12 triệu đồng một tháng cho chức danh giám đốc và ra Đà Nẵng làm việc.
Từ tháng 9 năm 2019, công ty này bắt đầu hoạt động nhưng không có trụ sở và hoạt động kinh doanh.
Đến tháng 3 năm 2021, Yang Phi nhờ Kim Anh sử dụng tư cách pháp nhân của công ty để bảo lãnh cho một người bạn tên là Wang Su.
Nhập cảnh vào Đà Nẵng, Việt Nam dưới danh nghĩa là chuyên gia với giá là hơn 60 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan.
Thưa quý vị, với quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi, không để tệ nạn ma túy hoạt động phức tạp và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy.
Chỉ trong 2 ngày mùng 7 và mùng 9.
Tháng 6, Công an tỉnh Gia Lai đã liên tiếp bắt giữ hai vụ tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy có liên quan đến vũ khí nóng.
Thu giữ 4 khẩu súng dạng rulo, 32 viên đạn.
Sau thời gian xác minh mật phục, ngày 9 tháng 6, tại ngã ba đường Gù Đồng Tiến thuộc tổ 3 phường Lạc Rinh, thành phố Pleiku.
Công an thành phố Pleiku tiến hành bắt giữ đối tượng Vũ Đình Huấn, còn gọi là Ben, 28 tuổi.
Trú tại tổ 7 phường Hội Thương, thành phố Pleiku, thu giữ trong người Huấn một đoạn ống hút bằng nhựa màu đỏ.
Bên trong có chất dạng tinh thể rắn màu trắng, Huấn khai là ma túy đá, cùng một khẩu súng.
Trong băng đạn có 11 viên và trong túi quần sau của Huấn 8 viên đạn màu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Huấn, cơ quan công an thu giữ 9 bì ni lông.
Bên trong có chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng, đối tượng khai là ma túy đá.

cơ quan công an thu giữ chín vũ trang đối tượng khai là ma túy đá đối tượng khai là ma túy đá cùng một khẩu súng
Trước đó vào lúc 14 giờ cùng ngày, công an thành phố Pleiku kiểm tra hành chính tại nhà đối tượng Nguyễn Văn Nhật, 33 tuổi.
Tại tổ 11 phường Diên Hồng, thành phố Pleiku, phát hiện và thu giữ hai khẩu súng dạng rulo ổ quay và 8 viên đạn đầu trì.
Thực hiện cái kế hoạch cao điểm tháng hành động phòng chống ma túy của giám đốc công an tỉnh.
Công an thành phố Pleiku đã xây dựng kế hoạch tập trung lực lượng.
Huy động tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức triển khai thực hiện quyết liệt.
Đấu tranh phòng chống với tội phạm ma túy xảy ra trên địa bàn thành phố Pleiku.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Bắt giữ 6 vụ cùng tàng trữ sử dụng mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt 18 đối tượng, thu hồi lượng ma túy lớn.
Song song với các công tác phát hiện, đấu tranh triệt phá.
Công an thành phố tập trung lập hồ sơ xử lý đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Từ đầu năm đến nay, công an thành phố đã lập hồ sơ đưa đi cai.
Bắt buộc đối với 33 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Còn tại huyện.
Grai, tỉnh Gia Lai vào lúc 17 h 45 phút ngày 7 tháng 6.
Lực lượng công an kiểm tra nhà đối tượng Lê Xuân Bách, 32 tuổi.
Trú tại thôn Tân An, xã Ia Sao, huyện Iagrai.
Phát hiện một gói và 21 ống ma túy đá, một khẩu súng dạng rulo, 5 viên đạn trong ổ quay.
Đối tượng khai tàng trữ ma túy để bán kiếm lời.
Còn súng nhặt được khoảng 3 tháng trước tại khu vực làng Nan, xã Yà Sao.
Mở rộng điều tra, ngày 8 tháng 6, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Quang.
Tuổi, trú tại làng Rút 2, xã Ia Sao, là đồng phạm với Bách.
Hiện công an huyện đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an thành phố Đồng Xoài đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc trên mạng xã hội Zalo.
Tổng số tiền bốn đối tượng này tổ chức đánh bạc trong một tuần là gần 400 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thành phố Đồng Xoài.
Đã phát hiện và bắt quả tang Bùi Hải Đăng, trú tại phường Tân Đồng.
Thành phố Đồng Xoài đang tổ chức đánh bạc trực tuyến dưới hình thức chơi số đề trên mạng Zalo.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp Phạm Đức Thuật, Nguyễn Văn Trường.
Đỗ Văn Khánh cùng chú tại phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Hàng ngày, Đăng nhận phơi đề của Thuật, Trường và Khánh giao qua Zalo.
Và vào trang web đánh bạc có tên là mig8vn com đặt cược.
Theo số tiền phơi đề mà Thuật, Trường và Khánh gửi qua.
Sau khi có kết quả sổ số, các đối tượng sẽ tự tính toán rồi nhắn tin cho nhau.
Để đối chiếu số tiền thắng thua hàng ngày.
Chỉ trong thời gian từ ngày 23 tháng 5 đến ngày 1 tháng 6 năm 2021.
Các đối tượng đã giao dịch số tiền đánh bạc lên đến gần 400 triệu đồng.
Theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Chiều ngày 10 tháng 6, ở vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa hình thành một vùng áp thấp.
Và để chủ động ứng phó với diễn biến vùng áp thấp và mưa lớn.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban chỉ huy UPT, công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau. Một.
Thực hiện nghiêm túc các công điện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lớn.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai.
Thời tiết trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp.
Ứng phó phù hợp, thực hiện tốt công tác tuyên truyền về đảm bảo an toàn cho nhân dân.
Và công tác triển khai ứng phó trong lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt, tập trung đảm bảo vấn đề an toàn tuyệt đối cho các lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ ứng phó, tác nghiệp tại thực địa và ứng giúp nhân dân trong thiên tai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ.
Cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Kiểm tra giả soát nơi ở không an toàn, khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét.
Để chủ động sơ tán dân đến nơi an toàn, đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin.
Báo cáo về Văn phòng Bộ Công an theo số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax 069.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Dương.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Phan, xã Tân An, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Đỗ Văn Kiên, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu dân cư Ngà.
Thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Trần Mạnh Tuấn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu Đoàn Xá 1, phường Hồng Phong.
Thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, bị công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.